Đúng nhận sai cãi đã trở thành câu nói nổi tiếng quen thuộc với rất nhiều cư dân mạng.
Câu nói này xuất phát từ một người tự xưng là cô đồng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Khi đang thực hiện quá trình xem bói bằng cách bổ cau.
Vào tháng 2 vừa qua, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng đối với cô đồng này về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin cổ suý các hủ tục, mê tín dị đoan không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Mới đây vào ngày 4 tháng 8 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trương Thị Hương.
Còn được gọi là cô Đồng Trương Hương để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và thông tin này ngay lập tức đã thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng.
Theo đó thì nhiều ý kiến cho rằng đây là bài học cảnh tỉnh đối với nhiều người hiện nay.
Tin hay nghe theo lời các đối tượng hành nghề mê tín dị đoan để tránh trở thành nạn nhân bất đắc dĩ.
Nước đi này cô cũng chưa nghĩ tới. Cô đồng nhưng không thể nắm được vận mệnh của mình.
Thôi vào tù rồi ngồi đó mà cúng giải hạn tiếp nhé, đúng nhận sai cãi nhé Hương.
Nếu cô xem được số mệnh cho thiên hạ, sao số cô lại không thể xem được để còn làm lễ giải hạn?
Đó là một trong số những chia sẻ từ cư dân mạng ngay sau khi thông tin cô Đồng tự xưng nổi tiếng với trend.
Đúng nhận sai cãi vừa bị bắt tạm giam về.
Theo đó, bằng cách gợi ý phải tiến hành làm lễ giải nhằm di cung hoán số, giải vận hạn cho gia đình.
Trương Thị Hương còn tự xưng là cô đồng Trương Hương đã yêu cầu nạn nhân mua lễ với số tiền 270 triệu đồng.
Sau quá trình thương thảo được giảm xuống còn 180 triệu đồng.
Cùng với lời hứa hẹn, sau khi làm lễ xong, gia đình sẽ bán được nhà.
Tuy nhiên, lễ thì đã làm nhưng nhà thì không bán được.
Nghi ngờ cô Đồng lừa đảo, gia đình nạn nhân đã làm đơn tố cáo với cơ quan chức năng.
Đồng đảo ý kiến cư dân mạng cũng đã bày tỏ sự đồng thuận về đề nghị.
Cần phải xử lý nghiêm đối với những trường hợp này để làm gương.
Vừa lòng lắm, những kẻ lừa đảo cần phải được trừng trị nghiêm theo pháp luật mới đủ răn đe.
Thiết nghĩ cơ quan chức năng cần mạnh tay dẹp nạn vấn đề này một cách tận gốc.
Liên tục đưa ra khuyến cáo và cảnh tỉnh để người dân cùng biết.
Thực tế vẫn còn rất nhiều người dù biết mình bị lừa nhưng không dám đứng lên tố cáo.
Đừng vì các đối tượng lừa đảo, chiêu trò mê tín dị đoan mà mất tiền.
Hãy lên tiếng vì quyền lợi của mỗi người.
Theo dõi vụ việc, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Bên cạnh việc lên án hành vi lừa đảo của đối tượng thì đây cũng là bài học cho nhiều người.
Vẫn còn nhẹ dạ cả tin và có tâm lý tin vào bói toán.
Thời đại 4.0 vẫn còn nhiều người mù quáng quá vậy, tin bọn này thì cháo không có mà húp nhé.